Mới đây, Trung tâm Hồi sức COVID-19 Trung ương cùng Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên tại Long An trung tâm.
Đã tiến hành can thiệp ECMO, hệ thống tim phổi nhân tạo cho người bệnh là sản phụ thai đôi.
Hai mươi tám tuổi, đến từ xã Phổ Khánh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đội ngũ bác sĩ, điều dưỡng hai kíp hồi sức của trung tâm khẩn trương đã can thiệp thành công.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, người bệnh được chuyển tuyến lên trung tâm trong tình trạng bị suy hô hấp.
Nhiễm SARS cov hai mức độ nguy kịch sau phẫu thuật lấy thai ngày thứ nhất.
Hình ảnh chụp X quang cho thấy tổn thương đông đặc phổi hai bên và được chuẩn đoán COVID-19 biến chứng ARDS.
Hội chứng suy hô hấp cấp tính.
Xảy ra khi phổi của người bệnh bị tổn thương nghiêm trọng do các cuộc tấn công của virus.
Gây tích tụ dịch trong túi khí, cản trở oxy vào máu và các phần còn lại của cơ thể.
Dẫn đến tình trạng suy hô hấp và thậm chí tử vong nếu bệnh nhân không được cứu chữa kịp thời.
Do đó, ngay sau khi nhập viện, người bệnh được hồi sức tích cực, sử dụng thuốc an thần liều cao.
Lọc máu liên tục, kết hợp lọc máu hấp phụ và được chăm sóc cấp 1.
Tuy nhiên sau 5 ngày điều trị, tình trạng suy hô hấp vẫn tiến triển rất nặng.
Để cứu chữa người bệnh, ngày 27 tháng 8, các bác sĩ tại trung tâm đã hội trần.
Và quyết định can thiệp ECMO với hy vọng cứu sống bệnh nhân.
Sau hơn 2 ngày được can thiệp ECMO, người bệnh đang được theo dõi, đánh giá liên tục.
Và sử dụng phối hợp các biện pháp hồi sức tích cực với kỹ thuật ECMO.